Vừa qua, Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang phối hợp với ngân hàng địa phương đã ngăn chặn kịp thời một vụ người dân chuyển tiền cho đối tượng lừa đảo qua mạng.
Qua làm việc với cơ quan công an, chị Bùi Thị Thu Cúc, 41 tuổi, ngụ xã Vĩnh Hòa Hưng Bắc, huyện Gò Quao cho biết.
Chị có người em gái đang đi lao động tại Nga có quen một người đàn ông qua mạng xã hội Facebook.
Với tên là Mohan Singh. Mohan Singh tự xưng là phi công đang sống ở nước Anh.
Hứa sẽ chuyển số tiền 7 tỷ đồng Việt Nam về cho cha mẹ, em gái chị Cúc cất nhà.
Tin lời, người em gái đã gọi điện thoại về cho chị Cúc để kết nối với người yêu ở Anh Quốc.
Để nhờ nhận tiền và đi đóng số tiền 22 triệu đồng qua một tài khoản ngân hàng ở Việt Nam với tên là Phạm Ngọc Thạch.
Phát hiện tài khoản lạ có dấu hiệu lừa đảo nên nhân viên ngân hàng ngừng việc giao dịch và báo với công an huyện Gò Quao.
Kịp thời đến ngăn chặn và giải thích đó là hành vi lừa đảo qua mạng nên chị Cúc mới nhận ra mình đã bị lừa.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.